Các lớp dạy nghề nông thôn được mở ra tại từng xã để tập huấn, chuyển giao khoa học kỹ thuật cho bà con nhằm tăng năng suất, chất lượng sản phẩm.
Vẫn giữ nguyên các cây trồng vật nuôi thế mạnh của từng vùng.
Tuy nhiên, trước đây người dân sản xuất manh mún, phân tán, không chăm sóc theo quy trình.
Do đó, giá thành bán ra không được cao.
Từ khi các lớp học tại chỗ được mở ra, thu nhập đã tăng lên đáng kể.
Được đi học về thì bây giờ cũng có được áp dụng vào trong cuộc sống thực tế.
Mà mọi cái nó đều được thuận lợi hơn.
Mà như trước ấy, chưa đi học ấy thì không biết là nó sâu bệnh này, xong bón phân không đúng dịp này.
Nhưng từ ngày đi học về, các cô chúng tôi có thể là hiểu biết được về sâu bệnh này, từng loại sâu bệnh này.
Với lại phun không được phun trừ cỏ này, với lại chăm sóc, cách chăm sóc này, bón phân này.
Nếu cảm thấy chăm sóc được tốt hơn, chắc chắn sang năm chúng tôi sẽ phải cố gắng thoát nghèo.
Bà con cũng giảm được nhiều.
Vì cái thứ nhất là về cái kinh tế của bà con cũng được ổn định hơn.
Và cái sự chăm sóc cho cái cây chè là được đảm bảo.
Nhất là về cái không phun thuốc trừ cỏ này, đảm bảo cho cuộc sống của bà con không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Hai nữa là mình chọn những loại thuốc có thể không ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng sản phẩm.
Bên cạnh mở các lớp đào tạo nghề nông thôn, huyện Sơn Dương cũng đã khuyến khích người dân vay vốn phát triển kinh tế.
Đầu tư một số mô hình giảm nghèo như dự án nhân rộng mô hình giảm nghèo nuôi trâu sinh sản.
Mô hình giảm nghèo vay vốn mua trâu bò.
Hội nông dân huyện triển khai 8 dự án với nguồn vốn trên 2,8 tỷ đồng.
Và các chương trình vay vốn của các tổ chức hội khác.
Trước đây thì mình lao động tự do, bây giờ thì nghỉ lao động tự do về chăn nuôi.
Bắt đầu đang hướng để phát triển thêm.
Cũng đang mượn vốn bên chính sách hộ nghèo để phát triển kinh tế.
Tại thì đang được hỗ trợ 30 triệu, thì đang nuôi 2.000.
Các cái hộ thì nói chung là được cái có cái nguồn vốn là thứ nhất là cái hỗ trợ phát triển hộ nghèo.
Thứ hai là hỗ trợ phát triển sản xuất kinh doanh.
Thứ ba là có cái chỗ phụ nữ của chị thì cũng năm nay.
Cũng có cái vốn để hỗ trợ phát triển việc làm ấy.
Thì cũng đang hỗ trợ cho hộ gia đình anh Sơn này là để.
Một suất đấy để hỗ trợ để phát triển thêm cái đàn gà.
Năm 2018, Sơn Dương có 4.500 hộ nghèo được vay vốn ưu đãi từ các chương trình dự án.
Chính sách hỗ trợ giảm nghèo với tổng số tiền trên 130 tỷ đồng.
Huyện triển khai hỗ trợ cây con giống và máy móc nông cụ tạo sinh kế.
Nâng cao thu nhập cho người nghèo trên địa bàn.
Đi cùng với đó, huyện Sơn Dương chỉ đạo các ngành rà soát.
Phân tích nguyên nhân dẫn đến nghèo của từng hộ, từ đó xây dựng phương án giúp đỡ phù hợp.
Tiếp tục tuyên truyền, vận động cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Phải cố gắng vươn lên, vượt mọi khó khăn, tự thân vận động để thoát nghèo.
Thứ hai nữa là với những cái chính sách hiện có của Đảng.
Nhà nước và của địa phương thì chỉ đạo cho cơ quan chuyên môn.
Các xã thị trấn sẽ tổ chức thực hiện tốt các chính sách đối với người nghèo.
Rồi các cái hộ cận nghèo để mà sử dụng cái đồng vốn vay cũng như các cái chế độ chính sách đảm bảo hiệu quả.
Đến hết năm 2018, toàn huyện còn 6.450 hộ nghèo, giảm trên 1.800 hộ nghèo so với năm hai nghìn mười bảy.
Tỷ lệ hộ nghèo còn 13.
Năm 2019, Sơn Dương đề ra mục tiêu phấn đấu giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống còn 3,5.
Do đó, huyện sẽ tiếp tục đẩy mạnh phát triển các loại hình sản xuất, kinh doanh, dịch vụ.
Tăng cường tuyên truyền, nhân rộng các mô hình giảm nghèo hiệu quả.
Để người dân ý thức và nỗ lực vươn lên thoát nghèo bền vững.